Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định số 33 nhằm sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị quyết 23 gói 26.000 tỷ đồng để hỗ trợ thêm đối tượng người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Quyết định 33 không áp dụng đối với những trường hợp đã được chi trả hỗ trợ hoặc đã được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt danh sách hỗ trợ nhưng chưa chi trả theo hướng dẫn của quyết định 23.
Theo quy định mới, lao động chấm dứt hợp đồng chỉ cần nộp bản sao giấy tờ như hợp đồng lao động, quy định thôi việc, không cần chứng thực hay có bản chính đi kèm.
Quyết định 33 mở rộng hỗ trợ đối tượng hộ kinh doanh sản xuất nông lâm ngư nghiệp, làm muối và những người bán hàng rong, quà vặt, buôn chuyến, kinh doanh lưu động, kinh doanh thời vụ, làm dịch vụ có thu nhập thấp, không phải đăng ký hộ kinh doanh, hỗ trợ một lần duy nhất với mức 3 triệu đồng.

quyết định ba mươi bốn mở rộng hỗ trợ đối tượng hộ kinh doanh làm muối và những người bán hàng rong hỗ trợ một lần duy nhất với mức ba triệu đồng

quyết định ba mươi năm mở rộng hỗ trợ đối tượng hộ kinh doanh làm muối và những người bán hàng rong hỗ trợ một lần duy nhất với mức ba triệu đồng

quyết định ba mươi năm mở rộng hỗ trợ đối tượng hộ kinh doanh làm muối và những người bán hàng rong hỗ trợ một lần duy nhất với mức ba triệu đồng

quyết định ba mươi bảy mở rộng hỗ trợ đối tượng hộ kinh doanh làm muối và những người bán hàng rong hỗ trợ một lần duy nhất với mức ba triệu đồng

Ngay sau khi có nghị quyết 128 và hướng dẫn 4800 từng được xếp là vùng xanh, hiện là vùng vàng, nhưng hiện rất nhiều học sinh Cần Thơ đang học trực tuyến hoặc học qua bài giảng trên TV.
Khi khảo sát cha mẹ, 1/3 cha mẹ đồng ý cho con đi học lại từ tháng 11, 1/3 đồng ý bắt đầu đi học từ tháng 12, 1/3 còn lại đồng ý tới tháng 1 năm 2022 mới bắt đầu cho trẻ đến trường.
Theo thống kê chung, hiện toàn quốc có 28 tỉnh thành đang tổ chức cho học sinh học trực tiếp.
Số còn lại chỗ trực tiếp, chỗ trực tuyến, nhưng số lượng học sinh đang học trực tuyến lên tới 6,7 triệu cháu.
Tình hình này khiến Thứ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Ngô Thị Minh rất sốt ruột.
Học trực tuyến kéo dài ảnh hưởng đến tâm lý học sinh, sinh viên.
Quan điểm của Thủ tướng, của Chính phủ là sớm sắp xếp để trẻ em được đến trường.
Có 1,2 triệu trẻ học mầm non ngoài công lập, nhưng thời gian qua đóng cửa trường, rất nhiều trường đã giải thể.
Khi cho trẻ đến trường, Sở Giáo dục Đào tạo cần phối hợp với Sở Y tế để tập huấn cho cán bộ giáo viên.
Nếu có F thì truy vết kỹ càng nhưng khoanh vùng phải gọn, không để tình trạng một F thì đóng cửa cả trường.
Mười ngày vẫn chưa mở lại.
Bà Minh nhấn mạnh.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cũng sốt ruột không kém.
Theo ông Tuyên, các tỉnh nói nhiều nhưng tập trung lại chỉ có ba vấn đề.
Thực hiện 5K trong trường học có khó khăn, đặc biệt là đeo khẩu trang và giữ khoảng cách vì trường học hầu hết đều quá tải.
Việc tiêm vaccine cho học sinh và xử trí khi có f tại trường học.
Theo ông Tuyên, có 105 trong số 134 quốc gia vùng lãnh thổ được khảo sát đã mở cửa trường học trở lại.
Ở Việt Nam, giai đoạn trước là khép, là giãn cách, giai đoạn hiện nay là thích ứng an toàn.
Tỷ lệ tiêm chủng hiện nay đã đạt trên 83% người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Không cứng nhắc như trước.
Trước F đưa ngay đi viện.
F1 cách ly tập trung.
Nay f nặng mới đi bệnh viện.
F nhẹ F1.
Đều cách ly tại nhà.
Trước, bệnh viện có f phong tỏa cả bệnh viện.
Hiện có F chỉ phong tỏa tòa nhà hoặc khu vực liên quan, ông Tuyệt nói.
Thứ trưởng Bộ Y tế yêu cầu các trường học cả nước đều phải có kế hoạch phòng chống dịch mới.
Kế hoạch này phải được ban chỉ huy phòng chống dịch cấp quận huyện phê duyệt.
Kế hoạch mới phải sát thực tế, chúng đúng tình hình hiện nay là đã tiêm phủ vaccine.
Trong đó có kế hoạch rõ ràng để có thể mở cửa trường học trở lại.
Thứ trưởng cũng trách nhiều trường quên mất quy định về đeo khẩu trang tại trường học.
Trong khi quy định này đã ban hành từ tháng 5 năm 2020, dẫn đến lúng túng trong phòng dịch.
Và từ sự lúng túng này, trẻ cứ phải ở nhà và có vô số hệ lụy kèm theo.
Mặc dù tỉnh đã vàng, đã xanh, tỷ lệ phủ vaccine đã cao.
Ngày 8 tháng 11, Sở Y tế tp hcm cho biết đã ban hành hướng dẫn tạm thời việc thực hiện công tác.
Xét nghiệm covid mười chín trên địa bàn quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Theo đó, Sở Y tế tp hcm chỉ đạo các địa phương.
Thực hiện xét nghiệm giám sát đối với các khu vực nguy cơ.
Nhóm nguy cơ trên địa bàn dân cư theo kế hoạch giám sát định kỳ.
Ngẫu nhiên của ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Đó là nhóm khu vực nguy cơ như chợ đầu mối, chợ truyền thống, bến xe, siêu thị, cơ sở bảo trợ xã hội.
Ngoài ra, tùy tình hình thực tế mà ban chỉ đạo phòng chống dịch quận huyện.
Có thể bổ sung thêm các khu vực nguy cơ trên địa bàn.
Nhóm nguy cơ tiểu thương, nhân viên bán hàng, nhân viên bán vé, nhân viên bảo vệ.
Người lái xe mô tô chở khách, xe ôm, người giao hàng, shipper.
Sở Y tế hướng dẫn, đối với các đối tượng trên, tần suất xét nghiệm định kỳ hàng tháng.
Bằng phương pháp xét nghiệm RT PCR mẫu gộp 10, tỷ lệ lấy mẫu xét nghiệm tương ứng theo cấp độ dịch.
Tính theo cấp độ dịch của phường xã thị trấn.
Cụ thể, địa phương ở cấp độ 1 xét nghiệm 10 đối tượng.
Địa phương ở cấp độ 2 xét nghiệm 20 đối tượng.
Địa phương ở cấp độ 3 và cấp độ 4 xét nghiệm 30 đối tượng.
Đối với việc xét nghiệm các hộ gia đình trong khu vực cần điều tra dịch tễ.
Theo quy định xử lý f tại cộng đồng đã được Sở Y tế ban hành.
Sở Y tế tp hcm chỉ đạo test nhanh tất cả F1 trong cùng hộ gia đình và người sống trong phạm vi ổ dịch.
Không phân biệt tiền sử có tiêm chủng hay tiền sử mắc bệnh covid mười chín.
Người dân tự làm hoặc nhân viên làm nếu người dân không tự làm được.
Mặt khác, không thực hiện xét nghiệm định kỳ với quy mô toàn dân trên địa bàn phường xã thị trấn.
Hoặc cả quận huyện đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Chỉ xét nghiệm khi có triệu chứng nghi ngờ hoặc khi cần điều tra dịch tễ.
Hoặc người đến từ địa bàn có dịch cấp 4 hoặc người thuộc diện phải cách ly y tế theo quy định.
Theo Sở Y tế tp hcm, hướng dẫn tạm thời xét nghiệm covid mười chín mới này nhằm kiểm soát dịch hiệu quả.
Phù hợp với yêu cầu giai đoạn hiện nay theo phương châm thích ứng an toàn linh hoạt của chính phủ.
Tạo điều kiện phục hồi, phát triển kinh tế xã.